Giành chiến thắng cuối cùng trong cuộc bầu cử sắp tới, đồng thời kêu gọi người ủng hộ đi bỏ phiếu trong ngày 8 tháng 11. Chúng ta sẽ chiến thắng trong cuộc đua vào Nhà Trắng, song để làm được điều này, các bạn hãy đi bỏ phiếu. Còn tại một bang chiến địa khác là Pennsylvania, vợ ông Donald Trump là bà Melania Trump đã có mặt tại đây để kêu gọi sự ủng hộ của cử tri.
Cho chồng mình. Đây là lần đầu tiên bà Melania xuất hiện một mình để vận động cho ông Trump.
Tổng thống Obama cũng kêu gọi sự ủng hộ cho ứng cử viên Clinton. Hiện kết quả các thăm dò mới nhất.
Cho thấy bà Clinton vẫn tiếp tục dẫn trước ông Trump. Tuy nhiên, tỷ lệ cách biệt này rất mong manh.
Các lực lượng Iraq vừa giành lại quyền kiểm soát 6 quận ở khu vực phía đông thành phố Mosul sau.
Các cuộc giao tranh ác liệt với phiến quân thuộc tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Theo một nguồn tin an ninh, hàng trăm lính biệt kích thuộc lực lượng chống khủng bố và quân đội Iraq.
Đã đạt được bước tiến lớn vào sáng nay tại phía đông Mosul và đã giành lại 6 quận là Aden.
Sama, Kakukli, Al-Khadra, Al-Ikha và Al-Quds. Các lực lượng đã cắm lá cờ Iraq lên các tòa nhà.
Tại quận này, trong khi các cuộc giao tranh ác liệt vẫn tiếp tục tại quận Karama lân cận.
Từ ngày 17 tháng 10, các lực lượng của Iraq đã bắt đầu chiến dịch lớn nhằm giành lại quyền kiểm soát Mosul.
Thành phố lớn thứ hai của Iraq từ IS và cũng là thành trì lớn cuối cùng của tổ chức này.
Kể từ đó đến nay, lực lượng an ninh nước này đã tiến dần tới rìa phía đông của Mosul.
Đồng thời chuẩn bị cho trận chiến lớn nhằm giành lại thành phố này và đánh bật các tay súng IS.
Giới chức Indonesia hôm nay vừa thông báo số người thiệt mạng trong vụ đắm thuyền chở gần 100 người.
Trên vùng biển nước này 2 ngày trước lên tới 54 người sau khi hàng chục thi thể được phát hiện nổi trên.
Cơ quan cảnh sát địa phương cho biết các lực lượng cứu hộ đã vớt thêm được 36 thi thể từ vùng biển.
Quanh đảo Batam, một hòn đảo của Indonesia gần miền nam Singapore.
Cảnh sát địa phương cũng cho biết, ngoài những hành khách xấu số đã tử vong.
Có 6 người mất tích và 41 người được cứu sống.
Tuy nhiên, mới chỉ có 12 hành khách được nhận dạng.
Một trong những thành viên của thủy thủ đoàn may mắn sống sót đang bị cảnh sát thẩm vấn.
Chiếc thuyền gặp nạn chở tổng cộng 3 thủy thủ và 98 hành khách.
Hầu hết là lao động di cư Indonesia bất.
Pháp đang trên hành trình di chuyển từ Malaysia tới Batam.
Theo cảnh sát, nguyên nhân thuyền bị lật là do chở quá số người cho phép.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
thân ái chào tạm biệt